Lớn mà còn nhiều địa phương trong cả nước. Mặc dù kinh tế thế giới còn khó khăn, nhưng các địa phương trong giai đoạn 2016-2018 vẫn đạt được nhiều thành tựu quan trọng. Thu hút đầu tư nước ngoài đạt 60,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 34,92%. Kim ngạch xuất nhập khẩu tăng trưởng mạnh, đạt 775 tỷ đô la Mỹ, tăng 23,8% so với giai đoạn 2014-2016. Mỗi năm các địa phương vận động được khoảng gần 300 triệu đô la Mỹ nguồn viện trợ từ các tổ chức phi chính phủ nước ngoài. Là đầu tàu kinh tế, nhiều năm qua, đặc biệt là trong năm 2018, công tác đối ngoại của thành phố Hồ Chí Minh luôn khẳng định là một điểm sáng về liên kết, hợp tác, kết nghĩa giữa các địa phương của các quốc gia với nhau.
Việc kết nghĩa liên kết sẽ giúp tăng cường giao lưu, giao thương, trao đổi hàng hóa.
Việc đi lại của người dân cũng dễ dàng hơn với nhiều loại hình giao thông được mở rộng, qua đó nâng cao sự hiểu biết, tăng trưởng kinh tế của mỗi địa phương.
Hồ Chí Minh với các địa phương của Lào và Campuchia cho đến nay chủ yếu tập trung vào các hoạt động giao lưu chính trị, tăng cường quan hệ hữu nghị, trao đổi đoàn, ngoại giao nhân dân.
Hiện nay thành phố đã triển khai các dự án về công nghiệp phụ trợ, cơ sở hạ tầng, phát triển môi trường với Nhật Bản, quy hoạch đô thị với Pháp, về đào tạo môi trường, quy hoạch quản lý đô thị, trao đổi công chức với Hàn Quốc.
Trên cơ sở thế mạnh và kinh nghiệm của đối tác, thành phố sẽ chủ động để sản xuất các dự án, nội dung hợp tác mà hai bên cùng quan tâm, có thế mạnh.
Nhờ tập trung đúng mức và thực hiện hiệu quả công tác đối ngoại đã góp sức cho phát triển kinh tế xã hội.
Đến nay, thành phố đã có hơn 7.800 dự án đầu tư nước ngoài còn hiệu lực với tổng số vốn đầu tư trên 45 tỷ đô la Mỹ, đóng góp 23% GRDP của thành phố, góp phần vào tốc độ tăng trưởng của thành phố năm 2016 là 8.
Năm 2017 là 8,25%, với cơ cấu chiếm 22% GDP của quốc gia và đóng góp 30% ngân sách của cả nước.
Luôn đi đầu và dẫn đầu cả nước trong nhiều lĩnh vực.
Những năm qua và năm 2018, Hà Nội luôn là thị trường đầy tiềm năng với rất nhiều cơ hội kinh doanh và đầu tư.
Hiểu được giá trị lợi thế khi là thủ đô của một đất nước, Hà Nội đã tích cực rộng mở quan hệ hợp tác với nhiều địa phương của nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ trong việc kêu gọi gặp gỡ các cộng đồng doanh nghiệp, gặp gỡ các doanh nghiệp, gặp gỡ các vị đại sứ.
Các cái đoàn ngoại giao của tại Hà Nội thì luôn luôn tâm niệm là mình mong muốn là họ sẽ đầu tư.
Nhưng mà kể cả những cái người mà người ta hoặc các doanh nghiệp mà gặp gỡ để tìm hiểu thì đều được chúng tôi tiếp đón một cách tận tình.
Và giải thích một cách rất là nghiêm túc và cụ thể.
Chúng tôi nghĩ là chính cái sự tận tình như vậy thì cũng đã tạo ra cho các cái nhà đầu tư một cái lòng tin và một cái sự thoải mái.
Thời gian vừa qua, các địa phương đã ký kết 420 thỏa thuận quốc tế cấp độ địa phương với các địa phương, đối tác và doanh nghiệp nước ngoài.
Trong đó có 159 thỏa thuận với các địa phương nước ngoài, tăng 20,3% so với giai đoạn 2019.
Nhìn chung các thỏa thuận quốc tế đã ký kết.
Đang đóng góp tích cực vào việc tăng cường quan hệ hợp tác, quảng bá hình ảnh, thương hiệu với các đối tác nước ngoài.
Nhiều hoạt động đối ngoại lớn của đất nước ta như năm APEC 2017 và đỉnh cao là tuần lễ cấp cao được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Hay các hoạt động Hội nghị thượng đỉnh hợp tác tiểu vùng Mekong mở rộng lần thứ 6, Web ASEAN 2000.
Hội nghị thành công nhất sau 27 năm của Diễn đàn Kinh tế Thế giới đã cho thấy công tác đối ngoại địa phương phục vụ phát triển.
Và hội nhập đã và đang được nhiều tỉnh thành trong cả nước đẩy mạnh.
Sau những lần đăng cai tổ chức thành công, những bài học tốt, kinh nghiệm hay hay những cách làm hiệu quả trong hợp tác.
Và thu hút các nguồn lực nước ngoài để phục vụ phát triển kinh tế xã hội địa phương đã và đang được nhân rộng trong cả nước.
Công tác đối ngoại của thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua thì chúng tôi cũng đã kết hợp với các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài.
Để làm sao đó đưa càng nhiều các nhà đầu tư.
Đưa càng nhiều các cái hội nghị, hội thảo và làm sao đó để đẩy mạnh cái hình ảnh.
để hỗ trợ lại cho công tác xúc tiến đầu tư xúc tiến thương mại cũng giống như là phát triển du lịch của thành phố đà nẵng
Xúc tiến thương mại cũng giống như là phát triển du lịch của thành phố Đà Nẵng. Phải làm sao đó cùng kết hợp với Bộ Ngoại giao trong cái việc thúc đẩy cái hình ảnh của tất cả các địa phương ra các trường khu vực và trên thế giới.
Cũng trong năm 2018, nhiều địa phương đã chủ động tích cực phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Triển khai hiệu quả công tác ngoại giao văn hóa, công tác người Việt Nam ở nước ngoài và công tác thông tin đối ngoại.
Trong năm 2017-2018, UNESCO đã công nhận 7 danh hiệu, nâng tổng số di sản của các địa phương Việt Nam đã được UNESCO công nhận là 38 danh hiệu.
Thu hút lượng kiều hối đầu tư về nước khoảng 25,66 tỷ đô la Mỹ, chiếm khoảng 6,7% GDP, đưa Việt Nam lên vị trí thứ 10 trong số các quốc gia có lượng kiều hối gửi về nhiều nhất thế giới.
Cùng với kinh tế.
Văn hóa, xúc tiến đầu tư, trong năm qua, công tác biên giới lãnh thổ cũng được các địa phương đặc biệt quan tâm.
Nhiều tỉnh có biên giới đã hoàn thành việc tăng dày tôn tạo hệ thống mốc giới với Lào.
Hoàn thành hơn 84% khối lượng công việc phân giới cắm mốc với Campuchia.
Đang triển khai hiệp định hợp tác bảo vệ và khai thác tài nguyên du lịch thác Bản Giốc với Trung Quốc.
Góp phần xây dựng biên giới hòa bình, ổn định, hữu nghị hợp tác và phát triển bền vững.
Thưa quý vị, trong bối cảnh tình hình chính trị an ninh khu vực và trên thế giới được dự báo sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp và khó lường.
Nhiệm vụ đặt ra cho ngành ngoại giao nói chung, các cơ quan đối ngoại địa phương nói riêng sẽ phức tạp và nặng nề hơn.
Công tác đối ngoại địa phương trong thời gian tới cần tiếp tục được đẩy mạnh và nâng cao hơn nữa.
Đóng góp quan trọng vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của từng địa phương, của cả nước nói chung.
Và điều quan trọng hơn là góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12.
Hướng tới xây dựng nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13 về công tác đối ngoại.